Bến xe miền Đông mới với diện tích rộng hơn 16 ha thuộc phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ hoàn thành nhà ga giai đoạn 1 vào cuối tháng 12.
Để đưa vào khai thác từ quý i năm 2020.
Giai đoạn 1, nhà ga được xây dựng với kết cấu gồm 2 tầng hầm và 4 tầng nổi.
Toàn bộ công trình được thiết kế theo kiến trúc hiện đại, trở thành bến xe lớn nhất nước.
Và là một trong những bến xe hiện đại của khu vực Đông Nam Á.
Trong thời gian đầu hoạt động, một số tuyến giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành miền Bắc.
Sẽ được di dời từ bến xe miền Đông cũ ra.
Đặc biệt, bến xe mới sẽ được vận hành theo mô hình được nghiên cứu tham khảo.
Từ các bến xe hiện đại của Hàn Quốc, Nhật Bản, kết hợp ứng dụng khoa học công nghệ để quản lý.
Như các phần mềm quản lý liên kết, phần mềm quản lý xe ra vào bến hoàn toàn tự động bằng thẻ.
Phần mềm tài chính, phần mềm bán vé trực tuyến.